Một tổ liên ngành vừa lập chốt cố định kiểm tra công khai các phương tiện.
Thì đã có hàng chục đối tượng theo dõi từ xa như thế này.
Phát hiện bị theo dõi, tổ công tác tiếp tục di chuyển đến vị trí khác.
Ngay lập tức, các đối tượng tiếp tục bám đuôi, liên tục gọi điện báo tin về chủ xe.
Vì thế chủ xe có thể né chốt một cách dễ dàng.
Đối với các đối tượng mà đi theo thì cũng rất là khó.
Vì đoàn đi ở đâu thì có người đi theo ở đó thì là nhằm thông báo cho các phương tiện khác.
Không cho xe chạy hoặc là để khi đoàn liên ngành nghỉ thì bắt đầu mới đón khách tiếp theo.
Trong 15 ngày ra quân, tổ liên ngành mới xử lý được 4 trường hợp.
Một con số khiêm tốn nhưng cũng là điều dễ hiểu.
Đơn cử như chiếc xe 7 chỗ này, chở khách trái quy định trá hình từ Huế và Đà Nẵng.
Khi bị kiểm tra, tài xế và hành khách trên xe đều thống nhất lý do chở gia đình đi du lịch.
Cho đến khi phóng viên cùng lực lượng chức năng đưa ra bằng chứng thì tài xế mới thừa nhận.
Với các lỗi vi phạm, tài xế và chủ phương tiện đối mặt với mức phạt lên đến 20 triệu đồng.
Khó khăn lớn nhất hiện nay đó là chúng tôi không.
Hành khách đi đến.
Xe là không ủng hộ và không hợp tác với tổ liên ngành, lực lượng chức năng.
Họ thường là xuống nhận là bảo là người quen, người nhà tài xế và những người đi trên xe cùng nhận là cùng đi với nhau.
Đã có sự thông đồng trước với nhau.
Cho nên là vấn đề này là vấn đề vướng mắc khó khăn nhất trong cái quá trình xử lý để mà dứt điểm.
Đối với các đối tượng lái xe trá hình chở hành khách các tuyến Huế Đà Nẵng.
Hoạt động xe trá hình diễn ra ngày càng rầm rộ và dùng mọi thủ đoạn để qua mắt tổ liên ngành.
Không chỉ gây mất an toàn giao thông, gây thất thu thuế mà còn tạo sự cạnh tranh không lành mạnh trong hoạt động vận tải.
Em thấy là cũng rất là cần thiết để là mấy xe mà chạy du lịch dịch vụ như tụi em thì nó được công bằng hơn.
Chứ còn ví dụ như đi xe ké ghép thì khách tùy có nhu cầu, nhưng mà như vậy thì nó sẽ không an toàn hơn cho cái hành khách.
Với lại cái dịch vụ thì nó không được tốt hơn.
Theo thống kê chưa đầy đủ, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế hiện có khoảng 170 đầu xe hoạt động chở khách trá hình tuyến Huế Đà Nẵng.
Thời gian qua, chính quyền tỉnh đã nhiều lần họp bàn phương án xử lý dứt điểm nhưng cũng không mấy hiệu quả.
Tới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục yêu cầu các đơn vị liên quan làm rõ nguyên nhân.
Đưa ra biện pháp chế tài xử lý quyết liệt hơn, từng bước đẩy lùi vấn nạn xe.